Đại hội đồng lần thứ 41, Hội đồng Liên nghị viện ASEAN, Đại hội đồng IPA lần thứ 41 với chủ đề Ngoại giao nghị viện vì cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng do Quốc hội Việt Nam tổ chức chính thức khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế.
Thưa quý vị, do dịch bệnh COVID-19 đang có nhiều diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia, nên Đại hội đồng IPA 41 là một kỳ đại hội đồng IPA lần đầu tiên trong lịch sử được tổ chức bằng hình thức trực tuyến.
Đồng thời cho thấy năng lực cao của Việt Nam đáp ứng các yêu cầu kỹ thuật liên quan đến công nghệ số và Internet của Việt Nam.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Đại hội đồng IPA 41 nhấn mạnh.
Việc tổ chức Đại hội đồng IPA 41 khẳng định vai trò trách nhiệm của Quốc hội Việt Nam và sứ mệnh quốc tế của IPA trong các cơ chế hợp tác đa phương.
Là minh chứng cho tinh thần đoàn kết, hợp tác, trách nhiệm của các đại biểu Quốc hội, các nghị sĩ của dân.
Do dân và vì dân.
Vì sự phát triển của cộng đồng ASEAN tới năm 2025 và những năm tiếp theo, chúng ta cùng củng cố sự đoàn kết, hợp tác.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, thấu hiểu và chia sẻ trong IPA, lấy lợi ích của người dân là trung tâm hành động trên tinh thần tôn trọng luật pháp quốc gia và luật pháp quốc tế.
Đồng thời tiếp tục phối hợp chặt chẽ với.
ASEAN trong tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN, mở rộng hợp tác với các tổ chức liên nghị viện khu vực và thế giới.
Góp phần đổi mới hoạt động và nâng cao hiệu quả hoạt động của IPA, biến lời nói thành hành động.
Vì một tương lai tốt đẹp hơn thông qua việc xây dựng tầm nhìn của IPA, khẳng định ngoại giao nghị viện vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển bền vững.
vì sự gắn kết hợp tác và phát triển bình vững
Và chủ động thích ứng, nâng cao khả năng tự cường trong ASEAN.
Đại hội đồng ipa 41 tập trung xem xét và thông qua các nghị quyết về ngoại giao nghị viện vì hòa bình và an ninh bền vững trong ASEAN.
Nâng cao vai trò của ipa trong việc hỗ trợ cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN ứng phó với đại dịch covid mười chín.
Vai trò của nữ nghị sĩ trong việc bảo đảm việc làm và thu nhập của lao động nữ.
Sự tham gia của các nghị sĩ trẻ ipa vào tiến trình xây dựng.
Cộng đồng ASEAN.
Trong phiên khai mạc Đại hội đồng IPA lần thứ 41, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch ASEAN năm 2020 Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thông điệp chúc mừng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đánh giá cao và hoan nghênh việc tổ chức ipa 41 theo hình thức trực tuyến.
Thể hiện sự nỗ lực và quyết tâm của Quốc hội Việt Nam và nghị viện các nước thành viên cùng đoàn kết.
Chung tay vượt qua khó khăn, thúc đẩy hợp tác và phát triển cộng đồng ASEAN.
Tổng Bí thư mong muốn Đại hội đồng lần này hướng đến tư duy vì cộng đồng, hành động vì cộng đồng.
Nhằm mục tiêu hiện thực hóa một cộng đồng ASEAN vững mạnh, gắn kết, có vai trò vị thế quốc tế.
Thực sự hướng đến người dân và lấy người dân làm trung tâm.
Hơn bao giờ hết, đây là lúc IPA tiếp tục đóng góp cho các nỗ lực thúc đẩy vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong cấu trúc khu vực đang định hình, thúc đẩy chủ nghĩa đa phương.
Liên kết và hợp tác quốc tế, thượng tôn pháp luật vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Hội nghị IPA 41 lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Góp phần thực hiện thành công tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm hai nghìn.
Và định hướng phát triển sau năm hai nghìn.
Ứng phó hiệu quả với những biến động phức tạp của môi trường quốc tế, khu vực.
Và các thách thức chưa từng có do đại dịch Covid-19 gây ra.
Tôi tin tưởng rằng Đại hội đồng lần này hướng đến tư duy vì cộng đồng.
Hành động vì cộng đồng nhằm mục tiêu hiện thực hóa một cộng đồng ASEAN vững mạnh.
Gắn kết, có vai trò vị thế quốc tế.
Thực sự hướng đến người dân và lấy người dân làm trung tâm.
Tại phiên khai mạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng gợi mở một số nội dung hợp tác quan trọng giữa ipa.
Với Quốc hội và chính phủ các nước ASEAN.
Xây dựng một cộng đồng ASEAN hoạt động dựa trên luật lệ, thượng tôn pháp luật.
Bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau, giải quyết tranh chấp và khác biệt.
Theo phương cách hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Trong phiên toàn thể thứ nhất Đại hội đồng ipa 41.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đa số các ý kiến, một cộng đồng ASEAN thống nhất sẽ góp phần khắc phục hậu quả của đại dịch COVID-19.
Thúc đẩy khôi phục an toàn các hoạt động kinh tế, duy trì sự ổn định, phát triển ở khu vực.
Chia sẻ kinh nghiệm phòng chống dịch COVID-19 và những biện pháp để duy trì ổn định phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều ý kiến cho rằng đại dịch đã mang đến những thách thức chưa từng thấy.
Đặc biệt tác động nghiêm trọng đến sự phát triển kinh tế.
Các nước trong khu vực ASEAN hơn bao giờ hết cần đoàn kết, hợp tác, tôn trọng lẫn nhau.
Có những cam kết để xây dựng một cộng đồng ASEAN mạnh hơn, lấy người dân làm trung tâm.
Quốc hội các nước khẳng định sẵn sàng hợp tác với các nước trong khu vực để bảo vệ lợi ích.
Và giải quyết những thách thức trong khu vực và trên toàn cầu.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng đại dịch Covid-19 mở ra cơ hội mới cho sự chuyển đổi số.
Các nước trong khu vực cần tận dụng cơ hội này trao đổi thông tin và công nghệ.
Để có một ASEAN kết nối và gắn bó hơn.
Chúc mừng và cảm ơn Quốc hội Việt Nam đã thu xếp tổ chức thành công Đại hội đồng ipa 41.
Dịch bệnh covid mười chín đã mang đến những thách thức chưa từng có.
Tuy nhiên ở ASEAN, đại dịch đã được kiểm soát chủ động.
Đặc biệt là việc thiết lập quỹ ứng phó dịch COVID-19 của ASEAN gần đây.
Giúp xử lý khâu cần thiết bởi phòng chống dịch yêu cầu cần có nguồn tài chính, vật tư và nhân lực đáng kể.
Trong ngày làm việc đầu tiên của Đại hội IPA 41.
Hội nghị nữ nghị sĩ ipa, hội nghị lần thứ nhất của nghị sĩ trẻ ipa đã được tổ chức.
Ghi nhận nhiều đóng góp hữu ích nhằm nâng cao vai trò của nữ nghị sĩ và các nghị sĩ trẻ.
Trong việc đưa ra các thực thi chính sách, nghị quyết vì một ASEAN phát triển.
Thưa quý vị, trong năm Chủ tịch IPA 2000.
Nhiệm vụ quan trọng của Quốc hội Việt Nam là tổ chức thành công Đại hội đồng ipa.
41, điểm nhấn quan trọng trong công tác đối ngoại của Quốc hội nhiệm kỳ 15.
Góp phần làm nổi bật thành tựu.
Ngoại giao nhà nước và ngoại giao nghị viện của Việt Nam.
Đặc biệt là trong bối cảnh đại dịch Covid 19.
Việc Quốc hội Việt Nam chủ động chuyển đổi hình thức họp trực tuyến.
Thể hiện sự linh hoạt và tinh thần trách nhiệm.
Quyết tâm đảm nhiệm vai trò Chủ tịch IPA 2020 thành công.
Vâng, hy vọng mọi nỗ lực biến lời nói thành hành động.
Đối thoại thẳng thắn giữa nghị viện các nước ASEAN sẽ hiện thực hóa qua các nghị quyết.
Giúp người dân trong khối ngày càng có cuộc sống thịnh vượng hơn.